Kỳ nghỉ nhân dịp Tết cổ truyền Songkran tại Thái Lan năm nay sẽ kéo dài một tuần từ ngày 12 đến ngày 18 tháng 4.
Hàng nghìn người dân Thái Lan dự kiến sẽ bắt đầu trở về nhà từ ngày 12 tháng 4 để đón Tết.
Và chính phủ Thái Lan vừa có chỉ thị nhằm đảm bảo giao thông thuận tiện và an toàn cho người dân trong kỳ nghỉ lễ.
Thủ tướng Thái Lan chỉ thị cho Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Nội vụ và Cảnh sát Hoàng gia Thái Lan.
Phải đảm bảo sẽ ít xảy ra tai nạn đường bộ hơn và giao thông công cộng thuận tiện hơn.
Để giảm bớt gánh nặng tài chính cho người dân và giảm ùn tắc giao thông, Bộ Giao thông Vận tải sẽ miễn phí nhiều tuyến đường cao tốc.
Trong khi đó, các ô tô có thể được đỗ miễn phí tại các sân bay quốc tế để tạo điều kiện thuận lợi cho những người di chuyển bằng đường hàng không.